Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Tổ chức Gặp gỡ Việt Nam đã trao học bổng Valet năm 2000.
Tặng các học sinh sinh viên xuất sắc trong học tập tại khu vực Tây Nguyên và hai tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Chương trình trao 179 suất học bổng với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Trong đó, 154 học sinh các trường trung học phổ thông, dân tộc nội trú được tặng mỗi suất học bổng trị giá 10,5 triệu đồng.
Sinh viên được tặng học bổng mỗi suất 18 triệu đồng.
Đây là một phần kế hoạch trao 35.000 suất với tổng giá trị hơn 300 tỷ đồng tặng học sinh sinh viên Việt Nam.
Của Tổ chức Khoa học và Giáo dục Gặp gỡ Việt Nam được thực hiện đến nay là năm thứ 19.